Đồng chí Trần Thanh Mẫn, Bí thư Trung ương Đảng, Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Cùng đoàn công tác đã có buổi làm việc với Ban Thường vụ Tỉnh ủy Phú Yên.
Kiểm tra việc thực hiện chỉ thị số 35 của Bộ Chính trị về Đại hội Đảng bộ các cấp.
Tiến tới Đại hội đại biểu toàn quốc lần thứ mười ba.
Tình hình phát triển kinh tế xã hội trong bối cảnh dịch bệnh COVID-19.
Đoàn công tác đánh giá cao những kết quả đạt được về kinh tế, xã hội của tỉnh Phú Yên.
Về thực hiện chỉ thị số 35 của Bộ Chính trị, Phú Yên đã triển khai một cách nghiêm túc.
Bám sát và quán triệt tốt. Đến nay, tỉnh cũng đã hoàn thành tổ chức đại hội điểm cấp huyện.
Dự thảo văn kiện đại hội cấp tỉnh được xây dựng đúng quy trình, đảm bảo tiến độ.
Đoàn công tác cũng đề nghị tỉnh Phú Yên xây dựng báo cáo chính trị.
Phải thể hiện tầm nhìn, khát vọng, định hướng, lấy ý kiến góp ý dự thảo văn kiện.
Phải phát huy trí tuệ, đóng góp của toàn dân.
Báo cáo kiểm điểm phải nhìn thẳng vào sự thật.
Chỉ ra các ưu khuyết điểm, giải pháp khắc phục, không né tránh nể nang.